Có thể để xây dựng được đúng không ạ? Đúng rồi. Mà tương đối chắc bởi khi mà em cầm cái này em bóp này là không thể thay đổi được hình dạng của nó này. Đúng rồi, đúng rồi. Đó. Ngoài ra thì nhà có trẻ con thì.

Ra môi trường. Tức là giúp cho trẻ có thể hình thành được cái tư duy là mình có thể phân loại rác thải và bảo vệ môi trường từ nhỏ, đúng không ạ? Tư duy và thói quen, đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi. Ồ, đây là một cách rất là hay.
Và mọi người có thể thấy rằng là ở đây thì.
Tất cả những loại rác thải nhựa đều được tận dụng từ đầu cho đến cuối.
Dù là bất kỳ một cái vỏ kẹo nhỏ hay là một cái túi ni lông bạn đã dùng qua rồi.
Thì nó đều có thể trở thành những nguyên liệu.
Và thậm chí trở thành những viên gạch để xây nhà nữa.
Thường thì mọi người luôn luôn nói là rác thải nhựa nó có hại với môi trường.
Chị có thể giới thiệu qua cho em một chút là nó có tác hại cụ thể như thế nào không ạ?
Tại trạm đây thì có những cái buổi.
Chia sẻ về cái tác hại của rác thải nhựa.
Cũng như là hướng dẫn mọi người cách phân loại rác tại nhà.
Thì bên mình thì chủ yếu là những cái vật liệu để xây dựng.
Để dựng lên cái trạm này là vật liệu mọi người bỏ đi.
Hoặc là đồ cũ không dùng nữa thì mọi người đến quyên góp.
Thì như cái tấm hình này thì mình cũng dựng lên đây.
Và những cái hình ảnh về cái thực trạng của cái.
Rác thải nhựa thì mình sẽ show ra cho mọi người xem.
Khi mọi người đến đây thì mọi người chủ yếu là chỉ biết là.
Ở đây là thu gom chai lọ nhựa rồi được tặng cây, đổi lấy cây.
Hoặc là những cái quà tặng khác.
Chứ mọi người cũng không biết mục đích của cái trạm này là chủ yếu là gì.
Nhưng mà mục đích của mình không phải là để thu gom nhựa.
Lại để tái chế nhựa nó suốt như thế.
Mà mình muốn lan tỏa những cái thông điệp.
Cái rác thải nhựa nó có hại như thế nào.
Rồi ở nhà mọi người nên phân loại rác ra sao.
Và từ đấy là.
Cũng ý thức là.
Mình làm sao để giảm thiểu được cái rác thải nhựa ra môi trường.
Để cái trạm này sau này sẽ là trở thành một cái điểm lan tỏa.
Chứ không phải là lúc nào mọi người cũng chỉ biết là đưa rác mang đến đây thôi.
Mà làm sao để cái lượng người đưa rác mang đến đây nó sẽ giảm dần.
Thì là mục đích của mình là như thế.
Tức là để mọi người tự mình có thể trở thành những cái trạm riêng ở nhà của mình.
Và ở nhà thì lúc nãy chị có nói đến rất là nhiều đến những cái cây này.
Thì mục đích của chị tạo nên những cái cây này.
Để chị thay cho rác.

Cây xanh ấy thì nó có lợi ích rất to lớn trong việc điều hòa không khí.
Thanh lọc cái không khí.
Hiện tại thì ở Hà Nội này em rất biết là cái khí hậu với lại cái ô nhiễm bụi bẩn của không khí rất là nhiều.
Các cái khí độc hại này rồi bụi này.
Thì cái cây xanh này giúp ích rất nhiều trong cái việc thanh lọc không khí và hạn chế bụi.
Thì thay vì là mình xả rác ra mà mình tìm cách thu gom lại, tái chế.
Hoặc là đem đi đổi những cái cây này về.
Thì cái không gian của mình sẽ xanh sạch và giúp cho.
Cái không khí nó được tốt hơn.
Bây giờ chị có thể hướng dẫn em là một phần nào đó thử tạo nên một cái chậu cây bằng những cái loại rác thải nhựa không ạ?
Cái việc tái chế những cái chai lọ nhựa tạo thành chậu cây nó rất là đơn giản.
Và dễ thực hiện ngay tại nhà.
Và bố mẹ cùng với con có thể trải nghiệm.
Thay vì là mình cho con chơi iPad với các trò chơi điện tử.
Thì là mình hướng dẫn cùng con trồng những chậu cây này.
Thì nó sẽ có ý nghĩa thiết thực hơn rất là nhiều.
Thì chị và em cùng thử làm một cái chậu tái chế nhé.
Em ngồi xuống đây.
Thế là mình sẽ ngồi đây mình làm luôn đúng không ạ? Đúng rồi.
Ghế này là cũng bằng nhựa luôn đúng không ạ?
Ghế này là bằng những cái viên Ecobrick đấy ạ.
Để làm một cái chậu cây tái chế thì mình sẽ cần phải một cái chai nhựa.
Cái này thì là có quá nhiều rồi đúng không ạ? Ừ.
Dung tích để trồng cây phù hợp thì cỡ từ 1 lít đến lít rưỡi trở lên em nhé.
Còn những cái chai 500 ml này thì nó hơi bé quá để mình làm chậu để trồng cây, đúng không?
Với chậu cấp ẩm cho cây này thì nó rất là đơn giản.
Cái phần dưới này mình sẽ chứa nước và phần trên này mình sẽ trồng cây.
Tiếp đấy là mình sẽ sử dụng cái vải cũ ấy để mình sẽ làm cái bấc.
Cả tuần mình đổ nước vào sẵn đấy.
Cứ thế là cây nó sẽ tự hút ẩm.
Tự ẩm lên bằng một cái bấc là một cái đoạn vải cũ rất đơn giản đúng không ạ?
Mà vải cũ thì là quần áo cũ của mình bỏ đi cũng rất là nhiều đấy.
Thì mình sẽ là rất là dễ.
Còn cái vỏ chai này mình cũng sẽ bỏ đi rất là ít.
Mình sẽ tái chế được cả cái chai này luôn.
Tức là mình tận dụng được toàn bộ cái chai này.
Còn cái này thì có cái phần khúc trên thì mình không dùng.
Thì mình có thể là mình sẽ làm dạng chậu treo lên.
Chẳng hạn vì đặt như thế này nó hơi khó.
Cây thì những cây này thì có thể trồng được trong nhà.
Nhưng mà lâu lâu bạn nhớ mang cây ra ngoài.
Trời nắng cho cây hít thở không khí nhá.
Tiếp theo là mình sẽ đổ nước vào ở dưới này thôi.
Bây giờ như thế này là mình đã hoàn thiện một cái chậu cây rồi đúng không ạ? Không phải tưới từ trên à?
Không, chị tưới ở dưới thôi.
Nó hút lên mà.
tức là bây giờ cái trồng cây như thế này là mình không cần phải tưới
mình chỉ cần đổ nước vào
Dưới. Đúng rồi, đất nó sẽ tự ẩm ạ.
Nếu mà nó cân bằng độ ẩm.
Thì cái vải nó sẽ không hút lên nữa.
Vậy là thế này đã hoàn thành rồi đúng không chị? Em đã trồng xong rồi đúng không? À.
vậy là sau vài phút với sự hướng dẫn của chị tường anh
Thì tôi đã hoàn thiện ra một cái chậu cây.
Với công nghệ tưới tự động cực kỳ hiện đại như thế này.
Đấy, bằng vải. Đấy.
Và không chỉ là một cái chậu cây để trang trí.
Và có tác dụng đuổi muỗi giống như cái hương giảo này đúng không ạ?
Thì chúng ta còn có thêm một ý nghĩa đó là.
Bảo vệ môi trường khi mà tận dụng được một vỏ chai nhựa.
Vốn là bỏ đi.
Đó, bây giờ thì em sẽ đổ nước vào chị.
Qua hoạt động trên.
Hãy cùng thay đổi tương lai đó.
Bằng giải pháp phân loại.
và tái chế rác thải ngay bây giờ.
Bởi nhờ tái chế chúng.
mà ta có thể tiết kiệm được năng lượng.
nguyên vật liệu, chi phí sản xuất.
Cũng như giảm ô nhiễm môi trường.
Bảo vệ tài nguyên thiên nhiên.
Slogan của Eco House.
Là giảm thiểu tiêu dùng những đồ dùng mới.
Nỗ lực tái chế rác thải đồ dùng cũ.
Để góp phần giảm lượng rác thải.
Xả ra môi trường hàng ngày.
Bởi môi trường sống của chúng ta đang ngày càng ô nhiễm nghiêm trọng.
Mỗi người hãy chung tay vì một môi trường.
Xanh, sạch, đẹp.
Bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất.
Như phân loại rác và giảm thiểu sử dụng túi ni lông.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Bởi đây không phải là trách nhiệm của riêng ai.
Mà là trách nhiệm của cả cộng đồng.
Cả xã hội.
Thưa quý vị, Eco House hay là trạm tái chế.
Đây là một ý tưởng rất tuyệt vời.
Không chỉ giúp làm giảm lượng rác thải nhựa thải ra môi trường.
Mà từ đó giúp cho tất cả mọi người có thêm được ý thức.
Hình thành được tư duy.
Đó chính là sử dụng những vật liệu tái chế.
Thay vì bỏ chúng đi.
Hoàn toàn có thể biến chúng thành những chậu cây xinh xắn như thế này.
Hay từ đó là giúp chúng ta có thể bảo vệ môi trường hơn.
Từ đó giúp cho cuộc sống trong lành.
và xanh sạch đẹp hơn rất nhiều.
Và một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị với những câu chuyện tiếp theo của chúng tôi.